Tranh thủ thời tiết thuận lợi, Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4 là chủ đầu tư đã tích cực chỉ đạo các nhà thầu tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công hai công trình thủy lợi Bản Mồng và Ngàn Trươi Cẩm Trang, lớn nhất của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh. Ghi nhận của phóng viên Truyền hình Nhân dân tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Công trình đại thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang có dung tích hồ khoảng 775 triệu mét khối nước. Khi công trình hoàn thành sẽ phục vụ nước cho 8 huyện, thị xã với 87 xã ở phía Bắc tỉnh Hà Tĩnh.
Các nhà thầu đang tập trung chỉnh trang khu vực đầu mối, gia cố phần trên mái đập chính, tràn xả lũ, đập phụ để chuẩn bị nghiệm thu, bàn giao. Hiện hồ đã tích nước lên cao trình 31 với hơn 200 mét khối nước.

Công trình đầu mối thủy lợi Bản Mồng là công trình trọng tâm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, lớn nhất của tỉnh Nghệ An, nằm ở huyện miền núi Quỳ Hợp. Những ngày này, hàng trăm ô tô, máy móc đang ngày đêm thi công để phục vụ thi công công trình đầu mối thủy lợi Bản Mồng. Nay là công ty đã huy động làm 3 ca để đẩy nhanh tiến độ. Trong khi thi công.
Thì được sự giúp đỡ của chủ đầu tư, của bên tư vấn giám sát, tư vấn thiết kế là rất kịp thời, cho nên là tiến độ thi công của công ty là vẫn đang là đạt tiến độ tốt, kể cả tiến độ và chất lượng là vẫn là đang đạt theo đúng như là tiến độ của chủ đầu tư.
Dự án công trình thủy lợi Ngàn Trươi, một dự án với dung tích lớn thứ ba toàn quốc về công trình thủy lợi, 800 triệu khối, thì đến ngày hôm nay các hạng mục đầu mối cơ bản hoàn thành đến.
Và đã phát huy hiệu quả. Trong năm vừa rồi cũng đã cắt lũ trong trận lũ số 1 và số 3 với 140 triệu khối nước và kịp thời để đảm bảo về sản xuất, thu hoạch cho bà con trong vụ hè thu.
Tiến độ thi công công trình đầu mối thủy lợi Bản Mống đang bảo đảm theo kế hoạch đề ra để phấn đấu đến đầu năm 2021 có thể tích nước.
Khi hoàn thành, dung tích hồ.
Chứa 235 triệu mét khối này sẽ giải khát cho khoảng 20.000 hecta diện tích đất nông nghiệp có điều kiện tái cơ cấu các loại cây trồng theo hướng làm giàu bền vững, nhất là các loại cây có múi, cà phê ở miền Tây Nghệ An.